Trong mục tiêu này của doanh nghiệp. Trong khi đó, tiềm năng để ngành logistics ở Việt Nam đang có đà phát triển rất lớn.
Vấn đề là các doanh nghiệp có nắm bắt được cơ hội hay không.
Gánh nặng chi phí đang là rào cản lớn nhất đối với doanh nghiệp.
Các giải pháp giảm chi phí, kết nối hiệu quả hệ thống hạ tầng giao thông.
Để tạo động lực cho ngành logistics phát triển trong bối cảnh hội nhập hiện nay là gì?
Trong chuyên đề Giao thông kết nối hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung này.
Trên thực tế, Việt Nam đang có lợi thế là sở hữu phần lớn kho bãi phục vụ dịch vụ logistics.
Và nắm bắt được thị trường, tâm lý khách hàng, địa lý, thời tiết, văn hóa của người bản địa hơn doanh nghiệp nước ngoài.
Bên cạnh đó, các cảng biển Việt Nam đã đầu tư xây dựng quy mô lớn.
Có khả năng tiếp nhận tàu có tải trọng trên 100 tấn.
Có 70 đường bay quốc tế, rất có lợi thế để phát triển dịch vụ logistics.
Việt Nam lại đang trong giai đoạn nhập siêu nguyên vật liệu và máy móc thiết bị.
Đó chính là tiềm năng khá tốt cho các công ty logistics của Việt Nam phát triển.
Nếu như trước đây, các nhà nhập khẩu của Việt Nam chủ yếu mua hàng theo điều kiện ship.
Nghĩa là người bán quyết định người chuyên chở.
Thì nay các doanh nghiệp nhập khẩu của Việt Nam đang chuyển dần sang hình thức FOBS.
Người mua sẽ quyết định việc chuyên chở.
Và điều này tạo ra cơ hội lớn cho các doanh nghiệp logistics Việt Nam khai thác.
Tuy nhiên hiện nay, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đang phải sử dụng dịch vụ logistics.
Với những chi phí rất cao bởi sự kết nối giao thông còn nhiều bất cập.
Chi phí logistics của Việt Nam là 18%.
Cao gần gấp đôi so với các nền kinh tế phát triển và cao hơn mức bình quân toàn cầu 14%.
Chính điều này đang kéo giảm sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Và đồng thời hạn chế tới sự tăng trưởng của nền kinh tế.
Điểm yếu của các doanh nghiệp logistics Việt Nam là chi phí dịch vụ chưa cạnh tranh tốt.
Chất lượng cung cấp một số dịch vụ chưa cao.
Điều này xuất phát chủ yếu từ việc các doanh nghiệp hạn chế về quy mô.
Vốn, kinh nghiệm, trình độ quản lý, khả năng áp dụng công nghệ thông tin.
Cũng như trình độ nguồn nhân lực.
Bộ trưởng Bộ Công Thương ông Trần Tuấn Anh cũng đánh giá.
Logistics phải được coi là một trong những ngành dịch vụ cơ sở hạ tầng.
Đóng vai trò quan trọng trong đổi mới mô hình tăng trưởng và cơ cấu lại nền kinh tế Việt Nam.
Chi phí logistics tương đương gần 21% tổng sản phẩm trong nước, trong đó chi phí vận tải chiếm 60%. So với Trung Quốc chỉ chiếm 19% GDP, Thái Lan 18%, Nhật Bản 11%, các nước EU khoảng 10%.
Thủ tướng cho rằng với mức chi phí này, hàng hóa của Việt Nam sẽ rất khó cạnh tranh, đồng thời khẳng định chính phủ đã phát hiện ra vấn đề này và sẽ thúc đẩy giải quyết. Với lĩnh vực này, giờ cần phải có bàn tay của nhà nước.